Theo báo cáo của Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Hà Nội, tính đến nay thì trên địa bàn thành phố đã ghi nhận hơn 11.000 ca mắc sốt xuất huyết.
Nếu như trong tháng 10, trung bình mỗi tuần, thành phố ghi nhận hơn 800 ca sốt xuất huyết.
Thì từ đầu tháng 11 đến nay đã giảm xuống còn 600 đến 700 ca một tuần.
Tuy đã được khống chế, thế nhưng mà hiện thì số ca mắc sốt xuất huyết vẫn ở mức cao.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Hà Nội nhận định, tại những nơi công trình đang xây dựng hay khu thuê trọ đông người.
Do điều kiện vệ sinh môi trường kém, không xử lý các ổ bọ gậy thường xuyên, muỗi vẫn tiếp tục sinh sản, phát triển và truyền bệnh.
Cục Y tế Dự phòng Bộ Y tế cho biết, ngoài việc phun thuốc diệt muỗi, biện pháp phòng bệnh hiệu quả lâu dài vẫn là diệt bọ gậy hàng ngày.
Loại bỏ các vật liệu phế thải, các hốc nước tự nhiên không cho mũi sinh sản.
Sở Y tế Hà Nội, thành phố đặt mục tiêu đến hết tháng 11 năm 2019, khống chế dịch bệnh sốt xuất huyết.
Theo đó, các quận huyện tiếp tục kiểm tra các công trường xây dựng, chợ, trường học, khu công cộng, khu thuê trọ, tuyên truyền biện pháp phòng bệnh.
Bên cạnh đó, duy trì cảnh báo nguy cơ dịch hàng tuần, Sở Y tế cũng tăng cường giám sát các địa phương có nhiều bệnh nhân và ổ dịch kéo dài.